Con đường nối từ phố Gia Quất sang phố Thượng Thanh là con đường chính dẫn vào các ngõ nhỏ có hàng nghìn hộ dân đang sinh sống.
Và cũng là con đường nối liền với những tuyến đường trục chính trên địa bàn quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Thế nhưng trong nhiều năm qua, con đường này đã và đang bị hư hỏng nghiêm trọng, chưa được đầu tư sửa chữa. Suốt từ 8 năm nay là toàn bộ cái dọc đường này là hư.
Cống rãnh đường thoát nước không có, ngập úng mỗi trận mưa, xong rồi các xe phân khối lớn, xe tải nặng đi vào lát hết đường.
Đường thì bé mà xe to, xe lớn đi vào đây rất nhiều.
Sau nhiều năm không được tu sửa và khắc phục thì tuyến đường này hiện nay đã bị hư hỏng rất là nghiêm trọng.
Khiến cho người dân đi lại gặp rất là nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến việc lưu thông.
Đây là thực trạng tại tuyến đường dân sinh tại khu phố Gia Quất, phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Lòng đường nhỏ hẹp.
Thế nhưng lưu lượng phương tiện di.
Chuyển qua đây là không hề nhỏ.
Từ xe máy cho đến các loại xe tải.
Đến nay, mặt đường đã bị cầy nát, biến dạng, vỡ vụn.
Ngập úng là hệ quả sau những trận mưa để lại.
Cứ để cho dân đi rất khổ mà các cháu đi học khổ lắm.
Mưa ngập đi lại rất là khó khăn, vất vả mà rất là khổ, đường vỡ nát hết.
Có ý kiến nhiều, có chỗ làm đến 4 5 lượt nhưng mà chỗ này có ý kiến rất nhiều không làm.
Trong quá trình lâu lắm rồi, bao nhiêu.
Năm nay rồi các học sinh các cháu đi lại rất là khổ, rất là khó khăn.
Hiện nay tất cả các khu vực người ta đã làm lại sạch hết rồi.
Nhưng mà riêng ở đây là rất là chậm, không làm được cái đường này.
Nên mọi người dân ở xung quanh đây người ta cũng rất bức xúc nhưng mà kêu gọi lên nhiều quá.
Nhưng mà vẫn chưa được chính quyền coi như là quan tâm đến tu sửa cho con đường.
Người dân tại đây cho biết thêm, nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tình trạng đường bị hư hỏng.
Là do xe chở vật liệu xây dựng cho dự án nhà ở xã hội.
Trước đây khi chưa có dự án thì là nó là cái đường bê tông.
Nói chung là tuy không được đẹp nhưng mà nó cũng là sạch sẽ.
Không bẩn mưa rất bây giờ là đi vỡ, xe nó chở vật liệu đi qua vỡ rất nhiều.
Bây giờ cống là gần như là không còn nữa.
Thực trạng này đã diễn ra nhiều năm nay.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị.
Thế nhưng thực tế mỗi ngày qua đi thì con đường lại hư hỏng nhiều hơn.
ảnh hưởng trực tiếp đến việc đi lại